Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, đêm hôm qua ngày 19 tháng 6.
Rãnh áp thấp có trục ở khoảng 20 22 độ Vĩ Bắc đi qua khu vực Bắc Bộ, kết hợp với hội tụ gió trên cao.
Nên Bắc Bộ có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to như Lạc Sơn Hòa Bình 60 mm, Hiệp Hòa Bắc Giang 106,5 mm.
Bắc Ninh 114 mm, Láng Hà Nội 59 mm.
Theo dự báo, từ hôm nay đến hết ngày 21 tháng 6, Bắc Bộ sẽ có mưa vừa mưa to và một số nơi có mưa rất to và dông.
Từ hôm nay 20 tháng 6 đến hết ngày 21 tháng 6, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp có trục đi qua khu vực Bắc Bộ.
Kết hợp với hội tụ gió trên cao nên ở Bắc Bộ có mưa diện rộng.
Khu vực vùng núi và khu Đông Bắc Bắc Bộ có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và dông.
Trong cơn dông có khả năng cao xảy ra tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.
Bắc Bộ đan xen lúc mưa, lúc tạnh ráo.
Vùng núi có mưa lượng khá và có nơi có rông.
Nhiệt độ cao nhất ở Ninh Bình, Hải Phòng, Lạng Sơn, Hà Giang, Lào Cai, Sơn La là 29 đến 31 độ C.
Điện Biên Phủ là 32 độ C.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa, mưa rào và rải rác có dông, gió nhẹ.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra gió giật mạnh.